Rác thải ở nước ta ấy, từ thành thị đến nông thôn thì thực sự nó là một cái câu chuyện mà có rất nhiều chương mà chưa bao giờ kết thúc, và có quá nhiều điều bi hài xung quanh câu chuyện này.
Tôi nhớ những năm trước đây cũng nghe cũng còn nhớ một câu chuyện cũng rất hài hước.
Có nói rằng cái du khách người Mỹ mà nó lại đi ở trên đường phố Hà Nội.
Tự nhiên nó ụịch một cái bạch tác rơi ngay sau lưng ấy. Nhìn lên thấy các cửa sổ đóng kín cả.
Không biết ai đánh rơi. Nhưng với quan niệm của vị khách này thì đấy không phải là rác mà chỉ là một cái túi đồ của ai.
Nó rơi từ trên trời xuống. Nó đi nó sợ kẻ gian, nó lại lấy cái túi đồ.
Thì cái người kia bị thiệt. Cuối cùng nó tính toán mãi của nó quay trở lại nhặt cái túi đó.
Tìm hỏi thăm mãi mới đến công an phường để giao nộp.
Và giao nộp xong thì cũng rất may đồng chí trực ban đấy rất thông minh.
Đồng chí lập tức là hiểu rõ vấn đề ngay, yêu cầu lập biên bản và yêu cầu ký vào để cho vị khách nó đi.
Và tất nhiên vị khách đó vừa mới đi ra khỏi cửa thì đồng chí công an cầm ngay cái bịch túi đồ đó.
Và chạy tới thùng rác, ném vào thùng rác.
Nhưng mà rõ ràng là cái tập quán vứt rác ra đường.
Tập quán gửi rác, gửi hương cho gió như thế này của chúng ta là khá phổ biến.
Câu chuyện này nó vừa đúng như anh dẫn lúc nãy là bi hài.
Vì tôi thấy là ở đây nhìn một cách nghiêm túc, chúng ta đang hướng câu chuyện đến một cái sự hài hước thôi.
Nhưng thực ra nhìn một cách nghiêm túc thì rõ ràng nó rác ở đây nó là một cái nguồn mầm bệnh và những cái không tốt.
Và nhất là không được chôn, không được xử lý thì nó sẽ theo, nó phát tán ra.
Và ai hình dung ra hàng nghìn cây số.
Từ.
Hương Khê vào đến phía Nam.
Thì nó nếu như đấy là dịch bệnh thì nó sẽ nguy hiểm đến mức như thế nào.
Cho nên rõ ràng đây là hành vi mà chúng ta cần phải lên án.
Và ở đây thì rõ ràng câu chuyện này cũng gợi nhiều điều.
Có thể thậm chí những điều bên ngoài cái việc câu chuyện của Hương Khê.
Bởi vì tôi vẫn nhớ là những năm tháng trước đây tôi cũng hay đi công tác nhiều, đi tàu hỏa.
Thì việc trên tàu mà đi ngang vùng rừng núi rồi bao nhiêu những cái thứ rác rưởi trên tàu họ tống xuống dọc đường là bình thường.
Có thể nói là ngành đường sắt làm cái điều đó một cách thản nhiên lắm.
Và có vẻ như là đúng như một cái người nào đó đã nói.
Hương Khê đã nhận nhiều rác từ các đoàn tàu mang tới rồi, bây giờ họ gửi giả lại một ít thôi.
Tất nhiên là cũng không thể nào biện giải được cái hành vi treo rác lên tàu.
Nhưng đúng là ở đây nó cho thấy một điều thế này.
Sự ô nhiễm đã trở nên nghiêm trọng.
Và cái nguyên nhân trực tiếp khiến cho bà con Hương Khê.
Mà buộc phải treo rác lên tàu để giải phóng bớt rác ra khỏi quê hương của mình.
Thì nó lại có cái điều là do ở chỗ không còn chỗ chứa nữa thôi.
Vậy thì nhờ nơi khác chữa hộ một ít.
Nhưng đằng sau đó nó cho thấy câu chuyện là.
Cái câu chuyện rộng hơn.
Là cái việc xử lý rác thải các vùng nông thôn của chúng ta.
Thực sự như nhà báo Bùi Hoàng Tám nói.
Đã trở nên báo động.
Mà không phải bây giờ, nhiều năm qua rồi.
Rác thải và những cái chất thải của các cái làng nghề.
Ở các vùng nông thôn.
Đấy là làng nghề.
Và những cái vùng tập trung rác thải, các cái vùng nông thôn gần thành phố.
Đôi lúc đã gặp cái sự phản ứng quyết liệt của bà con ở vùng đó.
Rất nhiều câu chuyện đã xảy ra.
Nó cho thấy là hình như chúng ta cũng chưa thực sự giải quyết được vấn đề rác thải nông thôn.
Kể cả một cái chiến lược rác thải nông thôn thì cũng chưa được đề ra.
Trong những năm sắp tới.
Không biết nhà báo Bùi Hoàng Tám có theo dõi vấn đề này.
Khi mà Bộ trưởng Trần Hồng Hà ấy.
Anh mới lên nhậm chức ấy.
Thì anh ấy có email tôi.
Anh hỏi là.
Theo anh thì bây giờ cái vấn đề quan tâm là gì?
Thì tôi có nói anh ấy là.
Vấn đề quan tâm bây giờ ở rác thải thành phố.
Thì đã có nơi xử lý.
Và tất nhiên là đã nhận được sự quan tâm đúng mức.
Nhưng mà rác thải nông thôn nó mới kinh.
Bởi vì rác thải nông thôn nó rộng.
Nước mình nông thôn rộng lớn.
Và cái đời sống, đặc biệt là cái sự nhận thức.
Cũng phải nói với anh là thế này này.
Về cái rác ấy, ở đây nó gắn vệ sinh.
Thì anh cứ thấy không?
Khi mà ngày xưa ấy, chúng ta xây nhà.
Là thường là xây xong nhà rồi mới làm khu vệ sinh.
Thế nhưng bây giờ thì đang có xu hướng ngược lại.
Làm khu vệ sinh.
Rồi mới thậm chí hiện đại rồi mới làm nhà.
Thế thì nó thể hiện cái gì?
Nó thể hiện một cái nhu cầu đời sống đã lên.
Và cái nhu cầu được sống vệ sinh sạch sẽ.
Nhưng tôi chỉ tiếc một điều là anh cứ đi mà xem.
Anh vào bất cứ một nhà nào Hà Nội đều rất sạch.
Ở thành phố cũng thế, ở nông thôn cũng thế.
Nhưng mà hãy nhìn ở ngõ thì hoàn toàn là có thể.
Họ để lù lù một đống rác.
Chỉ cần là ra ngoài ngõ thôi.
Và người ta không coi như là.
Đấy là nhà mình.
Thực ra thì nhà với ngõ.
Tôi nhớ một câu chuyện là.
Tôi đọc ở đâu đó.
Có một người Nhật nói là.
Anh ta nói là chúng mày hình như không yêu đất nước mày.
Bảo sao mày lại nói thế?
Bảo chúng mày ném rác ra đất nước mày thì.
Đấy là chứng tỏ là chúng mày không yêu.
Chúng mày yêu sao chúng mày lại ném rác ra.
Và lại một câu chuyện nữa.
Của nước ngoài.
Đấy là Thủ tướng Singapore anh thấy là.
Ông Lý Quang Diệu ông có kể câu chuyện là.
Ông ấy phải mất 10 năm chỉ làm một việc.
Là không cho người ta khạc nhổ ở đường.
Và ông ta phải mất 10 năm.
Ông ấy nổi tiếng với một câu nói là.
Không có ý nghĩ trong sạch.
Trong một cái ngôi nhà bẩn.
Và tôi cho đấy là một cái điều mà.
Mà rất đáng phải suy nghĩ.
Và điều đó cho thấy là chúng ta cũng sẵn sàng.
Mất 10, 15, 20 năm.
Có phải không ạ?
Cũng không cần lời hứa nhiều đâu.
Chỉ cần là giải quyết được vấn đề rác thải ở nông thôn thôi.
Có thể nó cũng đã xứng đáng với cả một nhiệm kỳ rồi.
Phải không anh? Mỗi nhiệm kỳ công tác của một bộ, một ngành.
Tôi nghĩ là không đơn thuần chỉ là.
Cái câu chuyện nhà sạch, đất nước sạch.
Mà đây là cái thói quen của con người.
Của người dân.
Và chúng ta đang rất cần.
Là định hướng cho việc xây dựng một cái cuộc sống bền vững.
Với một cái môi trường trong lành, trong sạch.
Thì thực ra nói nông thôn là nói chung thôi.
Chứ còn rất nhiều vùng nông thôn bây giờ.
Bà con đã rất ý thức về cái việc.
An toàn vệ sinh môi trường.
Thì tôi cũng đi nhiều nơi và tôi cũng thấy.
Ví dụ như mới đây về giao thủy của Nam Định chẳng hạn.
Thì đến làng xã rồi thì đến những cái vùng.
Vì người ta sạch sẽ lắm anh ạ.
Về những vùng đó rất là thích.
Thì ở đây cái câu chuyện rác thải.
Nó là một trong, nếu tôi nhớ không nhầm thì.
Như nó là một trong những cái tiêu chí.
Để xây dựng cho nông thôn mới đấy anh ạ.
Và nông thôn mới là phải là có cái môi trường sạch đẹp.
An toàn, không ô nhiễm.
Cái môi trường sống đấy thì sẽ hạn chế được cái dịch bệnh.
Và hạn chế lây lan những cái.
Mầm bệnh rồi thì.
Sức khỏe con người sẽ được đảm bảo.
Và đây là một trong những cái.
Tiêu chí để xây dựng nông thôn mới.
Nói nông thôn tôi nói với anh là.
Làng tôi, trong hương ước cổ của làng tôi.
Là có một quy định.
Là không được ném.
Súc vật chết.
Ra đường hoặc xuống ao hồ.
Đấy, ghi trong hương ước làng tôi từ ngày xưa.
Thì tôi thấy là.
Đấy là một cái ý mà.
Ngay từ mà hương ước.
Thì tôi nghĩ là.
Làng tôi thì cũng là một làng tương đối cổ.
Có lẽ là nó cũng phải xuất hiện hàng trăm năm.
Chứng tỏ là từ hàng trăm năm trước.
Bậc tiền bối của mình.
Đã nghĩ đến vấn đề ấy. Vâng.
Trong cuộc sống của chúng ta hiện nay.
Thỉnh thoảng nghe cái chuyện bà con.
Vứt lợn chết xuống sông, xuống ao suối.
Ao hồ các thứ, vứt các thứ rác thải ra môi trường.
Là chuyện thường xuyên ta vẫn lắng nghe.
Và vì vậy cho nên là cái việc mà.
Treo rác lên tàu hỏa để nhờ tàu hỏa.
Mang đến nơi khác nó rơi chỗ nào thì nó rơi mà.
Thì cũng không có gì là lạ cả.
Tức là cái ý thức thực sự.
Của chúng ta không chỉ.
Ở vùng nông thôn đâu, mà cũng không chỉ vùng Hương Khê này đâu.
Và thậm chí ngay cả những doanh nghiệp cũng thế.
Những doanh nghiệp lớn cũng vẫn.
Chưa thoát khỏi điều này. Họ sẵn sàng mang rác.
Về quê hương, mang rác từ nước ngoài về.
Để có thể kiếm trác được. Và chúng ta rất nhiều.
Những cái bãi rác nhập khẩu về.
Vẫn chiếm kho bãi rất nhiều.
Độc hại, đem ắc quy chì từ nước ngoài về.
Những cái rác thải cực kỳ độc hại.
Vì vậy cho nên là đây là vấn đề của toàn quốc.
Và câu chuyện của Hương Khê.
Ta có thể trách bà con trong cái hành vi này.
Nhưng nhìn rộng ra thì ta thấy là có thể.
Họ cũng không phải là người có lỗi.
Họ cũng không phải là người tạo ra cái tình trạng.
Gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Các vùng nông thôn hiện nay. Vâng, nhưng mà anh ạ.
Anh Bùi Hoàng Tám nói về hương ước, tức là.
Thực ra là những quy định luật lệ.
Của một làng nhất định thôi, nhưng mà.
Rộng ra là nước ta là có luật môi trường cái đấy.
Mà cái luật môi trường thì tôi.
Tôi thì tôi không phải là người.
Hiểu biết nhiều về pháp luật.
Nhưng tôi nghĩ là những cái hành vi mà.
Nếu như chẳng may trong cái túi rác kia.
Là gia súc gia cầm chết, súc vật chết.
Mà gieo rắc mầm bệnh thì rõ ràng anh đã vi phạm.
Cái luật về môi trường, anh có thể xử.
Bị xử vào một cái điều nào đó chứ không phải là.
Bây giờ ai cũng làm như thế thì.
Rõ ràng là nếu mà đất nước mà.
Cả dọc từ Bắc vào Nam theo cái tuyến đường tàu.
Nó mà dịch bệnh thì sao?
Tôi thì tôi nghĩ là.
Cái sâu xa ra.
Chúng ta lại nói đấy là cái ý thức.
Cái tính ích kỷ. Tức là.
Người ta sẵn sàng ném cái bẩn sang nhà người khác.
Và người ta rất vô.
Trách nhiệm. Tôi nghĩ đấy.
Mới là cái mà về sâu xa ra.
Đấy là tính ích kỷ, tính chỉ biết.
Đến mình thôi. Thậm chí.
Là đấy, như tôi nói từ nãy.
Người ta và anh đi đường bây giờ anh thấy.
Tự dưng thấy bà B.
Chậu nước bẩn đổ xòe cái ra đường.
Thế thôi. Thế rồi hay là.
Ném súc vật ra đường thì bây giờ thì.
Cũng không còn nhiều nữa, nhưng ngày xưa thì nhiều.
Bây giờ hay là Vâng. Vẫn còn đấy ạ.
Tôi đi tôi vẫn thấy. Vâng.
Anh thế thả chó ra ngoài.
Đường buổi sáng đấy là thôi.
Chó thả rông. Chó thả rông rồi rất.
Hình như là người ta.
Chỉ muốn là sạch cái nhà người ta.
Còn từ ngõ trở đi là 0,5.
Nhà người ta nữa. Vâng, tôi cho là.
Điều lo ngại không phải là.
Là những cái rác ở đời sống xã hội.
Mà cái rác ấy nó nằm trong.
Mỗi cái suy nghĩ, mỗi cái tư duy.
Của mỗi con người. Đấy mới.
Là cái điều kinh. Và tôi nghĩ điều đó.
Hoàn toàn đúng. Chừng nào với những cái tâm hồn.
Sạch sẽ thì chắc sẽ không vứt rác ra đường nữa.
Vâng, tôi nghĩ là như thế.
Vâng, xin cảm ơn nhà báo Bùi Hoàng Tám.
Thưa quý khán giả.
Cũng cùng là cái chủ đề.
Để làm sạch đẹp cảnh quan trong khu dân cư.
Làm sạch đẹp cho cuộc sống của mình.
Thì cũng nhiều người.
Đã có những cái hành động.
Rất là tốt, những hành động có thể nói là.
Rất đáng yêu, trái ngược với những hành vi.
Mà chúng ta thấy trong cái clip vừa rồi.
Họ đã có những cái.
Đóng góp tích cực trong cái công cuộc giữ gìn vệ sinh chung.
Để xây dựng cái cuộc sống văn minh.
Xây dựng cuộc sống của mình ngày càng.
Tốt hơn, sạch đẹp hơn.
Lành mạnh hơn.
Sau đây mời hai nhà báo cùng quý khán giả.
Theo dõi một cái phóng sự ngắn.
Do phóng viên chúng tôi mới thực hiện.
Biến những góc phố ô nhiễm thành những vườn hoa đẹp.
Và mong muốn truyền cảm hứng.
Cho các bạn trẻ về ý thức bảo vệ môi trường.
Ý tưởng biến bãi rác thành vườn hoa.
Của một sinh viên Học viện Báo chí.
Và tuyên truyền.
Đã trở thành mô hình có ý nghĩa xã hội tích cực.
Nếu trước đây.
Những bức tường loang lổ bởi các quảng cáo.
Rán tràn lan, rác thải.
Chất đống bốc mùi khó chịu.
Thì nay đã mọc lên những vườn hoa rực rỡ.
Không còn phải lắc đầu bịt mũi đi thật nhanh.
Qua các bãi rác.
Giờ đây ai cũng phải nán lại trầm trồ.
Trước sự đẹp mắt và xanh mát.
Của cây và hoa.
Người già và trẻ nhỏ có thêm không gian sinh hoạt trong lành.
Nguyên vật liệu làm vườn hoa.
Chủ yếu từ vật liệu tái chế.
Như gạch, vỏ chai, lốp xe.
Vừa để giảm chi phí.
Vừa giúp bảo vệ môi trường.
Không còn tình trạng vứt rác bừa bãi.
Không còn những bãi rác cả mấy năm.
Không thể dọn sạch.
Mọi người đều ý thức được việc giữ vệ sinh chung.
Cùng nhau chăm sóc hoa.
Như một niềm vui giản dị.
Hoạt động này góp phần giúp bộ mặt đô thị.
Văn minh, sạch đẹp hơn.
Ta xem ở trong hình ta thấy.
Rõ ràng là không đơn thuần.
Là những cái lọ hoa và những cái tái chế.
Những cái bức tranh đẹp như thế.
Những cái hình ảnh đẹp như thế.
Nó cứ đang dần dần hiện lên.
Và nó thay thế cho những cái.
Mà lâu nay chúng ta bức xúc.
Ở đô thị thành phố.
Và có lẽ chúng ta thấy là.
Nếu như lúc nãy các anh nói về.
Ý thức của con người.
Tôi thấy là đây là những cái đốm lửa.
Đã được nhen lên.
Và nó những cái ý thức của những người trẻ.
Này nó đã vượt ra ngoài cái bờ rào.
Của gia đình mình. Tức là.
Thay vì cái việc là vứt rác sang nhà hàng xóm.
Như anh nói thì bây giờ người ta làm đẹp.
Nhà người ta và người ta bắt đầu làm đẹp.
Ra đến cộng đồng, đến những cái khu công cộng.
Trước đây người ta hay ỷ lại.
Vào cộng đồng xã hội ỷ lại.
Vào kinh phí, ỷ lại với nhiều thứ.
Nhưng mà bây giờ không cần nữa.
Và với những cái đó thì nó không phải là tốn kém.
Chỉ cần có ý thức là có thể làm được.
Những câu chuyện như thế này là ngày càng nhiều.
Ở ngay Hà Nội đây thôi. Cách đây không lâu.
Truyền hình Nhân dân chúng tôi cũng có một phóng sự.
Nói về một cái tổ dân phố, một chi bộ.
Và đấy thì các bác lớn tuổi rồi.
Nhưng cũng huy động nhau tìm các cái.
Lốp xe cũ rồi là tìm các cái vật liệu.
Thải loại nhưng có thể sử dụng được.
Và sau đó thì biến cái góc phố.
Cái nơi mà chuyên môn đổ rác.
Lâu nay, nhiều năm nay.
Của bà con khu phố đó.
Biến góc phố đó trở thành một vườn hoa.
Một vườn hoa mini rất đẹp.
Với rất nhiều loại hoa có chăm sóc.
Và thành nơi nô đùa của trẻ đó.
Thế thì rõ ràng là.
Cái điều đó nó làm đẹp.
Cho cuộc sống và là như.
Nhà báo Ngọc Anh nói là những cái đốm lửa.
Nó làm thấy ấm áp, giúp cho ta thấy ấm áp hơn.
Cảm thấy tin tưởng hơn.
Và chúng ta cũng không quá bi quan.
Bởi vì những cái đốm lửa như thế này.
Nó có thể sẽ lan rộng hơn.
Và ngày càng lan rộng hơn nữa trong xã hội của chúng ta.
Nhưng hành vi này rất đáng là cổ súy.
Rất đáng là khen ngợi, biểu dương.
Rất đáng là nhân rộng.
Và chúng tôi nghĩ như thế này.
Đôi lúc ở đây.
Cũng không nhất thiết phải có sự chỉ đạo.
Quản lý hay là những cái gì.
Nó đòi hỏi các cấp các ngành vào cuộc.
Mà trước hết là cái ý thức của mỗi người dân.
Là cái nhu cầu muốn có cuộc sống.
Trong lành hơn, tốt đẹp hơn.
Và cộng với một ý thức đó, cộng với một chút.
Cái tinh thần tự nguyện.
Hy sinh một chút.
Thôi thêm một chút kinh phí mình bỏ ra nho nhỏ.
Cho cá nhân thôi, nhưng để biến cái môi trường sống.
Mình nó sạch đẹp hơn.
Thì ở đây cuối cùng lại là vấn đề ý thức của con người.
Thành thật là tôi cũng.
Phóng sự vừa rồi.
Rồi là một số việc làm.
Nhưng tôi thành thật là.
Cái đốm lửa mà anh Ngọc Oanh nói.
Tôi thấy nó còn leo lét lắm.
Và tôi rất lạ là các bạn trẻ.
Thì tuổi như anh em mình.
Ở thế giới này một hai chục năm.
Nữa, 30 năm nữa là cùng.
Mà các bạn cứ sau một cái cuộc gì đó.
Thì để lại ngổn ngang rác.
Đấy mới là điều tôi thấy lo.
Tôi nói thật là tôi cũng rất là.
Tôi cố lạc quan.
Để mong cái đốm lửa.
Và anh Ngọc Anh với anh.
Đức Dũng vừa nói.
Nhưng mà quả thật là nhìn thực tế.
Thì tôi vẫn đầy lo ngại.
Ngày xưa mẹ tôi đi ra đường.
Là mẹ tôi không cho vứt những mảnh chai.
Hết những cái cành rào ra.
Mẹ tôi nói là như thế người ta dẫm vào.
Như thế là thần Phật hai vai.
Rồi như thế là phải tội.
Thế nhưng bây giờ thì các bạn cứ thản nhiên như không ấy.
Thì tôi thấy lạ mà tri thức của bạn lớn hơn.
Học hành các bạn nhiều hơn.
Không, nhưng mà anh xem.
Ở trong cái câu chuyện vừa rồi là toàn các bạn.
Thanh niên đấy chứ.
Thì tôi đã nói rồi mà.
Đốm lửa. Nhưng mà đốm lửa của anh nó mong manh lắm.
Nhưng mà tôi biết là Trung ương Đoàn có cả những cái chiến dịch.
Vì hành động vì môi trường rất là lớn đấy.
Những cái chiến dịch đoàn viên thanh niên.
Ra các cái bãi biển, các vùng ô nhiễm trong giai đoạn.
Họ cũng làm rất nhiều điều.
Tuy nhiên trở lại câu chuyện mà anh.
Bùi Hồng Thắng vừa nói.
Thì tôi nghĩ thế này.
Ở đây điều quan trọng đúng là nó phải được.
Giáo dục từ nhỏ.
Chúng ta vẫn nghe các câu chuyện ở nước ngoài ấy.
Ví dụ như người lớn dạy trẻ con là không cho.
Vứt rác bừa bãi.
Cho nên có khi ăn cái kẹo xong một đứa trẻ.
Ở một cái nước mà được giáo dục ấy.
Là nó cầm cái giấy kẹo cho tới khi gặp thùng rác.
Thì nó mới bỏ vào thùng rác.
Chứ nó không vứt ra được.
Hay là ví dụ đi ngang đường chẳng hạn.
thôi nó cũng phải đi đúng cái chỗ mà quy định cho người đi ra đường
Hay là lên trên tàu điện ngầm chẳng hạn.
Là những cái phương tiện công cộng.
Một đứa trẻ có thể cũng biết cách đứng dậy nhường ghế.
Cho một người phụ nữ mà lớn tuổi hơn.
Thậm chí đáng tuổi mẹ tuổi bà nhường ghế. Vậy thì tất.
Cả những hành vi như vậy nó phải được giáo dục từ nhỏ.
Và điều này.
Có thể nói là chúng ta chưa làm được.
Cho cái việc mà vứt rác ra khỏi nhà mình.
Vứt rác sang nhà người khác.
Thì rõ ràng là đấy, động tác nó rất là hôn nhiết.
Và không nghĩ rằng đấy là mình có lỗi.
Còn nếu như ở những nước mà họ.
Phạt ngay một khoản tiền nào đó, có đúng không ạ?
Thì lúc đó anh có thể sử dụng chế tài.
Thì nó lại là chuyện khác.
Nhưng chúng ta lại cũng chưa có cả điều đó nữa.
Vì vậy cho nên cái việc mà vứt rác ra đường.
Hay là cái việc mà không có ý thức với môi trường sống xung quanh mình.
Thì điều này.
Có vẻ như nó đòi hỏi phải có cái thời gian.
Qua các cái thế hệ.
Phải giáo dục từ nhỏ.
Tôi cho là cùng với lại cái.
Cái sự chuyển biến.
Của nhận thức.
Thì cái luật pháp chúng ta cũng chưa đủ mạnh.
Và tôi cũng nói là.
Một cái luật là cấm hút lá.
Thuốc lá nơi công cộng nhưng cho đến bây giờ.
Hình như mới phạt được một người duy nhất.
Ở Lào Cai, Yên Bái gì đấy.
Và tôi thấy là.
Chính vì cái chế tài của anh không nghiêm.
Một là nếu đã.
Đề ra luật thì phải làm nghiêm.
Còn nếu không thì nhận thấy là chưa đủ.
Thì đừng ra.
Ra một cái cuối cùng.
Đến bây giờ, đến tôi nghĩ là phải 4-5 năm rồi.
Nhưng duy nhất phạt một người.
Trở lại với cái clip vừa rồi Hương Khê.
Chúng ta nói vui thế thôi.
Không có nghĩa là.
Người ta mang rác đến nhà anh.
Thì anh lại mang lên chuyển đi chỗ khác.
Không thể được.
Việc ai mang rác đến nhà anh là anh vi phạm pháp luật.
Còn lại anh mang rác đến nhà khác.
Thì anh lại vi phạm pháp luật.
Là các nhà báo suy nghĩ thế nào, nhưng cá nhân tôi nhìn cái câu chuyện ở Hương Khê ấy.
Tôi vẫn cảm thấy có chút gì.
Tôi cảm thấy băn khoăn lắm, áy náy.
Tôi nhìn nhận họ như là nạn nhân hơn là thủ phạm.
Bởi vì rõ ràng họ cũng mong muốn.
Có môi trường sống trong lành chứ ạ.
Họ cũng muốn cái nơi sống của họ là trong lành.
Sạch đẹp, không có rác rưởi.
Nhưng vì là đấy không còn có chỗ để đổ rác nữa.
Rác nhiều quá rồi.
Mà rõ ràng cái việc thiết kế các cái nơi mà tiêu hủy.
Chôn lấp rác thải phải là việc của chính quyền.
Chính quyền trong trường hợp này rõ ràng là.
Bất lực trong cái việc là tìm cái nơi để mà.
Chứa rác và bà con người ta buộc phải dẫn.
Tới cái hành vi có thể là rất manh động.
Rất đáng chê trách.
Ta thì chưa nói đến mức độ phạm luật.
Nhưng ít nhất về mặt đạo đức.
Thì cũng rất đáng chê trách.
Thế thì rõ ràng là họ hành xử như vậy thế thì.
Nhưng mà họ có thể cũng là nạn nhân thôi.
Một phản ứng tiêu cực.
Trước cái cuộc sống của họ bị đe dọa bởi rác thải.
Và vì vậy.
Cuối cùng lại là câu chuyện là công tác quản lý.
Bởi vì có những việc nó vượt ra khỏi.
Tầm tay của từng cái nhóm nhỏ.
Cộng đồng dân cư, của người dân.
Nhưng mà quay trở lại với clip thứ hai thì nó lại khác.
Ở đây rõ ràng là câu chuyện rất nhỏ.
Họ tự nguyện thôi.
Không ai bắt anh phải ra đường vẽ vào bờ tường.
Không ai bắt anh phải lấy lốp cũ để đổ đất vào để trồng cây trồng hoa.
Không ai bắt anh phải.
Dọn vệ sinh cái góc để rác.
Nó biến thành một cái nơi cây cảnh.
Mà nó là ý thức con người.
Vì vậy, tôi nghĩ là.
Chúng ta gọi đây là những cái điểm sáng.
Nó cảm thấy ấm áp vì thế này.
Ít ra thì chúng ta cũng biết rằng trong cuộc sống.
Vẫn còn có những hành động.
Những hành vi rất là tự nguyện.
Rất là tự giác như thế để cố gắng.
Làm cho cuộc sống của chính mình.
Và những người xung quanh mình tốt hơn.
Và điều đó là rất đáng cổ súy chứ ạ.
Tôi nghĩ là.
Nếu anh nói đến biện pháp quản lý.
Tôi nghĩ là nếu như.
Những cái đốm lửa.
Như các anh nói là được nhân lên thông qua.
Các cái biện pháp quản lý ở các cấp chính quyền.
Mà đặc biệt là ở đây.
Anh có nói đến cái giới trẻ.
Người sẽ còn hưởng thụ cái cuộc sống.
Còn lâu dài thì cái cuộc sống.
Cần bền vững hơn nữa.
Thì có lẽ là việc này.
Có lẽ nên giao cho đoàn thanh niên.
Tất nhiên là môi trường thì thuộc về tất cả mọi người.
chứ không phải chỉ có đoàn thanh niên
Tôi lại thấy là hình như cái này.
Cái gì phong trào ấy mà nó cứ thành cái gì ầm ĩ.
Cả lên khua chuông gõ mõ.
Chính dòng trống rong cờ mở.
Tôi nghĩ là giáo dục thế nào đó.
Từ mỗi gia đình.
Bây giờ thì tôi thấy là trường học đang làm khá tốt việc ấy.
Ví dụ trẻ con bây giờ các anh thấy đấy.
Không vứt rác ra đường.
Trẻ con bây giờ là không chuyện vứt rác ra đường.
Hay là về nhà cũng thế, các cháu.
Là tương đối ngoan.
Vấn đề ở sâu xa.
Chắc là các nhà báo vẫn còn nhớ một cái câu chuyện.
Ta đã bàn luận cách đây không lâu.
Nói về cái rác ở Hội An đấy.
Và ở đấy thì có những ông Tây là tự nhiên là.
Đi tour du lịch. Và trong thực tế các cái khu du lịch.
Và ta thấy rất nhiều các cái người khách du lịch nước ngoài đến.
Họ nhìn thấy rác.
Họ tự động họ nhặt.
Rồi là họ nhìn thấy đi đường sai luật lệ.
Họ đứng ra họ ngăn cản mà rõ ràng không phải việc của họ.
Thậm chí là không cẩn thận có khi là còn bị hành hung.
Bởi vì ông đã can thiệp vào cuộc sống của những người này.
Thế nhưng họ tự nguyện nhặt rác.
Họ tự nguyện thực hiện những công việc như vậy.
Thì điều này là chính là ý thức.
Nó ý thức vào trong ngấm vào trong máu của họ rồi.
Trở thành vấn đề hành xử có tính chất.
Bản năng, bản chất của họ rồi.
Do đó cho nên là chúng ta phải nhấn mạnh là nó phải.
Giáo dục từ nhỏ để có được cái ý thức.
Chứ còn những cái thuộc về phong trào.
Hô hào chỗ này một tí, chỗ kia một tí.
Rồi cuối cùng đâu vào đấy.
Thì thực sự mà nói thì nó cũng chỉ là bề nổi thôi.
Phải không ạ?
Vậy là tôi và các anh chúng ta hãy chờ đợi 10 năm nữa.
Khi mà các cháu nó lớn lên.
Thì cái ý thức ấy nó được rèn luyện theo thời gian.
Chứ bây giờ chúng ta khó cải tạo.
Nhưng tôi nghĩ là nếu để có được 10 năm nữa.
Thì ngay bây giờ những người lớn.
Chúng ta lại phải chuẩn bị cho mình.
Chứ còn nếu mà chúng ta chỉ trông chờ 10 năm nữa.
Thì tôi thấy là.
Chúng ta lại thất vọng thôi.
Và ở đây.
Lại trở lại một bài toán muôn thuở.
Một là giáo dục đạo đức.
Hai là phải biện pháp mạnh.
Tôi tin rằng vứt mẩu thuốc ra đường mà.
Như Singapore lôi ra nện cho ba heo.
Thì tôi nói với anh là.
Chắc chắn một điều là không ai dám làm nữa.
Thực ra những cái hình phạt ở các quốc gia thì khác nhau.
Đôi lúc nó còn phụ thuộc vào cái tập quán truyền thống.
Và nhiều yếu tố khác nữa.
Ở Singapore thế nào tôi không biết.
Chứ nếu như ở ta.
Mà một người lớn tuổi, già một chút.
Ví dụ một ông cụ râu tóc bạc phơ hút thuốc lá.
Mà bị lôi ngay ra đập cho mấy hẻo.
Thì thứ nhất không biết có ai dám đánh cụ không? Và cái thứ hai thì cụ.

Là quyền con người.
Là nhiều thứ khác.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là đúng là có lẽ cũng phải có những biện pháp mạnh thật.
Chứ nếu không thì động viên mãi rồi.
Nói mãi rồi.
Ý thức thì không thay đổi được.
Và vì vậy thì đành phải chờ đợi.
Chờ đợi là những người đó không hành xử như thế nữa thôi.
Chứ còn bây giờ không cách nào khác. Không.
Tôi ở Việt Nam nói là Việt Nam là nói rộng lớn thôi.
Chứ tôi đi máy bay tôi thấy là cấm hút thuốc ấy.
Có ông nào dám hút thuốc đâu.
Bởi vì hút thuốc là nó mở cửa ném ra ngay thôi.
Và đấy chứng tỏ là một khi luật pháp.
Nghiêm như là chúng ta đang đi máy bay ấy.
Thì sẽ không có ai dám vứt rác.
Không có ai dám hút thuốc.
Không có ai dám làm những cái việc mà trái pháp luật.
Nhìn thấy ngay hậu quả.
Và cái biện pháp trừng phạt của người ta.
Chương trình hôm nay xin tạm dừng ở đây.
Xin cảm ơn hai nhà báo.
Bùi Hoàng Tám, Ngọc Oanh đã tham gia chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.
hẹn gặp lại